Tại Mỹ, Giám đốc Viện Quốc gia về dị ứng và bệnh truyền nhiễm cho rằng cần thêm thời gian để có những thông tin chính xác về biến thể Omicron.
Tiến sĩ Fauci và các thành viên của nhóm ứng phó COVID-19 của Nhà Trắng đã cập nhật cho Tổng thống Joe Biden về những phát triển mới nhất có liên quan đến biến thể Omicron.
Sẽ mất khoảng 2 tuần để có thông tin chính xác hơn về khả năng lây nhiễm, mức độ nghiêm trọng cũng như các đặc điểm khác của biến thể này.
Theo ông Fauci, các loại vaccine hiện có có khả năng cung cấp mức độ bảo vệ nhất định, chống lại các trường hợp mắc COVID-19 nghiêm trọng.
Tiến sĩ Fauci cũng nhấn mạnh, liều vaccine tăng cường sẽ giúp bảo vệ tốt nhất trước biến thể COVID-19. Thông tin được đăng tải trên website của Nhà Trắng cho hay.
Cũng theo Nhà Trắng, nhóm phản ứng COVID-19 khuyến cáo.
Tất cả những người trưởng thành đã được tiêm chủng phải tiêm liều nhắc lại càng sớm càng tốt.
Điều quan trọng là những người lớn và trẻ em chưa được tiêm chủng đầy đủ nên đi tiêm phòng ngay lập tức, Nhà Trắng cho hay.
Giới chức y tế Mỹ đã có cuộc trao đổi với các đồng nghiệp Nam Phi về biến thể Omicron.
Tổng thống Joe Biden cũng sẽ gặp các thành viên thuộc nhóm ứng phó với COVID-19 hôm 29 tháng 11 theo giờ Mỹ để thảo luận về biến thể này.
Phía Mỹ cho rằng còn quá sớm để khẳng định.
Liệu Omicron có khả năng lây lan mạnh hơn Delta hay không?
Các chuyên gia cần khoảng một tuần để có dữ liệu chính xác hơn về hiệu quả của các loại vaccine hiện có trong việc chống lại biến thể Omicron.
Theo tiến sĩ Fauci, có khả năng biến thể Omicron đã xuất hiện ở Mỹ mặc dù chưa có trường hợp cụ thể nào được phát hiện hoặc xác nhận.
Tiếp tục bản tin là những tin tức liên quan đến diễn.
Tiếp tục bản tin là những tin tức liên quan đến biến chủng COVID-19 mới Omicron.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đánh giá nguy cơ bùng phát toàn cầu của biến chủng mới Omicron là rất cao.
WHO cho biết, thế giới tới ngày 29 tháng 11 chưa ghi nhận ca tử vong nào có liên quan tới biến thể mới Omicron.
Song nguy cơ bùng phát toàn cầu của chủng mới này là rất cao.
Hãng tin Reuters dẫn một thông cáo của WHO đánh giá biến chủng mới Omicron có thể bùng phát trên phạm vi toàn cầu.
Gây ra mối đe dọa toàn cầu ở mức rất cao và có thể khiến cho một số khu vực phải hứng chịu.
Hậu quả nghiêm trọng. Trong khuyến cáo gửi 194 thành viên của tổ chức, WHO hối thúc cộng đồng quốc tế phải sẵn sàng ứng phó với biến chủng mới.
Đẩy nhanh chương trình tiêm vaccine cho các nhóm thuộc diện ưu tiên cao và đảm bảo triển khai các kế hoạch đối phó để duy trì với các dịch vụ y tế thiết yếu.
Khuyến cáo có đoạn nêu rõ, Omicron sở hữu số lượng đột biến chưa từng có.
Một số trong đó có liên quan đến tác động tiềm tàng đối với quỹ đạo của đại dịch.
Về tổng thể, nguy cơ toàn cầu.
Liên quan đến biến thể mới đáng quan ngại này được đánh giá là rất cao.
Theo WHO, cần phải có thêm nghiên cứu để hiểu rõ hơn về khả năng Omicron né tránh hệ thống bảo vệ mà các vaccine tạo ra cho hệ thống miễn dịch của con người.
Báo cáo đầy đủ hơn dự kiến sẽ có trong vài tuần tới.
Một mối quan tâm lớn đó là biến thể Omicron có thể làm giảm hiệu quả của vaccine vì số lượng lớn đột biến của nó.
Hầu hết các loại vaccine đều giúp cho cơ thể tạo ra các kháng thể vô hiệu hóa protein.
Đột biến của virus.
Loại protein này bám vào các tế bào của con người.
Nhưng nhiều đột biến của Omicron nằm trong các vùng protein đột biến mà các thể nhận ra.
Làm dấy lên lo ngại rằng nó có thể ảnh hưởng đến hiệu quả của vaccine.
Hiện các nhà sản xuất vaccine phòng COVID-19 như Pfizer và Moderna đang xem xét việc điều chỉnh vaccine của các hãng này trước sự xuất hiện của biến thể mới Omicron.
Giáo sư Catherine Bennett nhận định.
Có thể chỉ mất vài tuần.
Để có thể phát triển được loại vaccine thế hệ mới dựa trên các loại vaccine có sẵn.
Đây là điểm mạnh của vaccine công nghệ mRNA, có thể nhắm vào những biến thể cụ thể như Omicron mà không cần phải bào chế một loại vaccine mới.
Biến thể B.1.1.529 có khả năng lây nhiễm cao hơn 500% so với biến thể Delta.
Biến thể mới được cho là có 32 đột biến trong protein gai, bộ phận mà virus dùng để liên kết với tế bào của con người.
Có khả năng chống lại kháng thể của cơ thể.

về các phát ô cho biết các công cụ phát hiện virus sars cov hai bằng phương pháp pcr hiện tại có thể phát hiện biến thể này
biến thể b một một năm trăm hai mươi chín xuất hiện lần đầu tiên ở phía nam châu phi hiện giờ đã được phát hiện tại bỉ nam phi hồng kông trung quốc và israel
biến thể b một một năm trăm hai mươi chín xuất hiện lần đầu tiên ở phía nam phi hiện giờ đã được phát hiện tại bỉ nam phi hồng kông trung quốc và israel

Các nhà khoa học mô tả đây là biến thể tồi tệ nhất của virus SARS-CoV-2 từng được biết cho đến nay và lo ngại nó sẽ nhanh chóng lan rộng.
Tiến sĩ Eric Fielding, một nhà dịch tễ học và là thành viên cấp cao tại Liên đoàn của các nhà khoa học Mỹ, FAS, đã đăng tải một loạt dòng tweet giải thích về lợi thế cạnh tranh tiềm năng của biến thể mới so với biến thể cũ.
Ông Fielding viết trên Twitter rằng biến thể B.1.1.529 có khả năng lây nhiễm cao hơn 500% so với biến thể Delta, một chỉ số kinh ngạc nhất từ trước đến nay.
Sự xuất hiện của biến thể mới này đã gây ra sự chấn động trên toàn thế giới.
Nó thực sự tồi tệ, đồng thời đăng tải biểu đồ thể hiện lợi thế của B.
Ông lưu ý rằng B.1.1.529 có số lượng đột biến xấu trong protein gai nhiều gấp đôi so với biến thể Delta.
Biến thể mới này được Tổ chức Y tế Thế giới WHO đặt tên là Omicron.
Các nhà khoa học Anh và Nam Phi cảnh báo biến chủng mới có khả năng xóa sạch những thành tựu tiêm chủng mà nhân loại đạt được trong 11 tháng vừa qua.
Maria Van Kerkhove, một chuyên gia hàng đầu của WHO về COVID-19, cảnh báo điều đáng lo ngại khi virus có quá nhiều đột biến.
hay có nhiều nguyên liệu
Virus có thể sẽ thay đổi.
Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid cho biết giới chức Anh quan ngại sâu sắc trước biến chủng B.1.1.529 bởi nó có thể khiến các vaccine hiện nay giảm tác dụng.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO hôm ngày 26 tháng 11 cảnh báo các quốc gia không nên vội vã áp đặt các hạn chế đi lại liên quan đến biến thể mới B.1.1.
Đồng thời kêu gọi các nước nên có cách tiếp cận dựa trên rủi ro và khoa học.
nhưng biến chủng b một một năm trăm hai mươi chín xuất hiện trong bối cảnh châu âu đang chống dịch covid mười chín
Bối cảnh châu Âu đang chìm trong làn sóng dịch bệnh tồi tệ chưa từng có, buộc nhiều chính phủ phải mạnh tay siết chặt các biện pháp kiểm soát.
Tại châu Âu, ngày 26 tháng 11, Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu ECDC cảnh báo nguy cơ từ cao tới rất cao, biến thể Omicron sẽ lan rộng tại châu lục này.
Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu nêu rõ, hiện vẫn chưa hoàn toàn chắc chắn về khả năng lây nhiễm, nguy cơ tái nhiễm, tác động tới hiệu quả của vaccine.
Cũng như các đặc tính khác của biến thể mới này.
Song kêu gọi các nước tiến hành phân tích chuỗi gen và truy vết các ca nhiễm biến thể mới, đồng thời hối thúc người dân tránh du lịch tới các khu vực bị ảnh hưởng.
Đến tối ngày 26 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen chính thức khuyến cáo các nước thành viên nên đình chỉ chuyến bay từ khu vực miền Nam châu Âu.
Cho tới khi có thêm thông tin về nguy cơ mà biến chủng B.1.1.529 mang lại.
Bà von der Leyen nói, những người trở về từ khu vực này cần tôn trọng quy định cách ly nghiêm ngặt.
EU cho biết đang lên kế hoạch dừng hoạt động đi lại bằng đường hàng không từ miền Nam châu Phi.
Chủ tịch Ủy ban EU cho biết bà đề xuất phối hợp chặt chẽ với các quốc gia thành viên kích hoạt chế độ phanh khẩn cấp để ngăn chặn việc di chuyển đường hàng không từ khu vực phía nam châu Phi.
Đức cho hay, đề xuất của bà von der Leyen có thể được ban hành ngay sau tối ngày 26 tháng 11 giờ địa phương.
Các hãng hàng không trở về từ Nam Phi sẽ được phép chở công dân Đức và người nhập cảnh sẽ phải cách ly trong 14 ngày dù đã được tiêm phòng hay chưa.
Đề xuất cấm bay của EU được đưa ra sau hành động tương tự của Anh hôm ngày 25 tháng 11.
Theo hãng tin AP Anh, thông báo cấm các chuyến bay từ Nam Phi và năm quốc gia miền Nam châu Phi có hiệu lực từ trưa ngày 26 tháng 11 giờ địa phương và công dân Anh trở về từ những nơi này sẽ phải cách ly.
ấn độ khuyến cáo kiểm tra và sàng lọc nghiêm ngặt du khách quốc tế đến từ nam phi và các quốc gia có nguy cơ khác
bộ y tế singapore thông báo tất cả du khách có lịch sử đi lại gần đây đến botswana eswatini lesotho mozambique namibia nam phi và zimbabwe sẽ không được phép nhập cảnh hoặc quá cảnh singapore từ hai mươi ba h năm mươi chín giờ địa phương ngày hai mươi bảy tháng mười một
bộ y tế singapore thông báo tất cả du khách có lịch sử đi lại gần đây đến botswana eswatini lesotho mozambique nam phi và zimbabwe sẽ không được phép nhập cảnh hoặc quá cảnh singapore từ hai mươi ba h năm mươi chín giờ địa phương ngày hai mươi bảy tháng mười một
bộ y tế singapore thông báo tất cả du khách có lịch sử đi lại gần đây đến botswana eswatini lesotho mozambique nam phi và zimbabwe sẽ không được phép nhập cảnh hoặc quá cảnh singapore từ hai mươi ba h năm mươi chín giờ địa phương ngày hai mươi bảy tháng mười một

New Zealand cũng đang theo dõi chặt chẽ các khuyến cáo toàn cầu về biến thể mới này.
Phó Thủ tướng New Zealand Grant Robertson cảnh báo sự xuất hiện của biến thể mới như một lời cảnh tỉnh.
Rằng đại dịch này vẫn đang tiếp diễn, đồng thời nhắc lại sự cần thiết của việc tiếp tục thận trọng trước đại dịch.
Nhật Bản và Israel đã áp đặt các hạn chế đối với việc đi lại từ miền Nam châu Phi.
Do lo ngại về biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Theo Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm của Nam Phi, biến thể này đã được phát hiện ở Gutan.
Thành phố đông dân nhất đất nước với tần suất tương đối cao.
Các nhà khoa học hiện phải chạy đua với thời gian để làm rõ tác động của biến chủng virus mới đối với vaccine.
Lo ngại B11529 có thể lây lan mạnh hơn, kháng vaccine dễ dàng hơn so với Delta.
Biến chủng khiến hàng loạt quốc gia.
Trở lại với ác mộng Covid-19 sau khi tưởng như đã kiểm soát được dịch bệnh.
Jenny Harry, chuyên gia y tế của chính phủ Anh cho biết, đây có thể là biến chủng nguy hiểm nhất.
Chúng ta phải đối mặt cho đến nay.
Các nghiên cứu đang được khẩn trương tiến hành để xác định mức độ lây lan.
Độc lực và khả năng kháng vaccine của virus.
Ngay từ trước khi Nam Phi công bố thông tin về biến chủng mới.
Nhiều nước châu Âu đã có kế hoạch tung ra những biện pháp mới nhằm tăng độ bao phủ vaccine.
Siết chặt kiểm soát dịch bệnh nhắm vào những người chưa tiêm chủng.
Đức, Cộng hòa Z và Bồ Đào Nha, những nước có tỷ lệ tiêm chủng thuộc nhóm cao nhất thế giới.
Đã ban bố hàng loạt biện pháp mới nhằm ngăn chặn làn sóng ca mắc COVID-19 tồi tệ chưa từng có.
Thủ tướng Angela Merkel cảnh báo chính phủ kế nhiệm cần cảnh giác với làn sóng dịch bệnh hiện nay.
khi số ca mắc covid mười chín chạm mốc kỷ lục là bảy mươi bốn năm trăm bảy mươi chín
Hôm ngày 25 tháng 11, số người chết vì Covid-19 ở Đức đã vượt 100.000 trường hợp.
Vừa qua, Pháp cũng khởi động chiến dịch tiêm mũi vaccine.
Bổ sung cho tất cả những người trưởng thành, đồng thời cơ quan y tế EU phê chuẩn mũi tiêm vaccine COVID-19.
Cho trẻ em nhóm 5 đến 11 tuổi.
Theo thống kê, tính đến 8 giờ 30 ngày 27 tháng 11 giờ Việt Nam.
Toàn thế giới ghi nhận tổng cộng 260.851.317 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 5 205 838 ca tử vong.
Tổng số ca khỏi bệnh là 235 654 125 ca.
và số bệnh nhân đang được điều trị là mười chín chín trăm chín mươi chín
Ca, trong đó có 83.140 ca nguy kịch.
Mỹ tiếp tục ghi nhận số ca mắc và tử vong vì Covid-19 cao nhất thế giới.
Với 799.088 ca tử vong trong tổng số 49.044.219 ca mắc.
Tiếp theo là Ấn Độ với 467.468 ca tử vong trong số 34.555.431 ca mắc.
Brazil ghi nhận 614 ca tử vong.
Trong số 22.067.630 ca mắc.
Trong 24 giờ qua, tại thế giới ghi nhận thêm 561.719 ca mắc mới.
năm trăm mười tám người khỏi bệnh và 6 287 ca tử vong.